Nhật Bản và Mỹ đã nhất trí tăng cường hợp tác về công nghệ tiên tiến như là chất bán dẫn và trí tuệ nhân tạo.
Trong bối cảnh Mỹ và Trung Quốc gia tăng cạnh tranh trong các lĩnh vực này.
Tại cuộc hội đàm ở thành phố Hiroshima, miền Tây Nhật Bản, trước thềm hội nghị thượng đỉnh nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7.
Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio và Tổng thống Mỹ Joe Biden cũng tái khẳng định tầm quan trọng của việc tăng cường khả năng răn đe của liên minh song phương.
Trước các hành động đơn phương của Trung Quốc ở khu vực Ấn Độ Dương Thái Bình Dương, đặc biệt là ở Đông Á.
Cũng như các chương trình phát triển tên lửa và vũ khí hạt nhân của Triều Tiên.
Ngoài ra, hai nhà lãnh đạo nhất trí đẩy mạnh hợp tác song phương liên quan các công nghệ tiên tiến như chip bán dẫn và trí tuệ nhân tạo.